Năm năm gần đây, xuất khẩu lao động là hướng đi mới giúp nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống của người dân nghèo huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và cuộc sống của nhiều bà con đã được nâng cao, góp phần làm thay đổi bộ mặt nông thôn của địa phương.
Trong căn nhà mới khang trang vừa mới được xây dựng, bà Hoàng Thị Dương phấn khởi cho biết, trước đây cuộc sống của gia đình bà gặp nhiều khó khăn do chỉ biết dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Sau khi con gái của bà Dương đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản, cuộc sống của gia đình đã trở nên khấm khá hơn. Gia đình tôi trước nay thì cũng là cuộc sống gia đình cũng vất vả, bởi vì cũng người nông thôn thì ở nhà thì chỉ có lao động chân tay thôi, nên là cũng.
Tại huyện Tuyên Hóa, những năm gần đây, nhu cầu xuất khẩu lao động của người dân tăng cao.
Chỉ tính riêng tháng 9 năm nay, toàn huyện đã có gần 500 lao động được xuất khẩu.
Tại nhiều xã, nhiều hộ gia đình đã có từ 2 đến 3 người đi xuất khẩu lao động.
Thu nhập bình quân từ 15 đến 30 triệu đồng một người một tháng, tùy theo từng thị trường lao động.

Ra được rất nhiều. Các bạn mà nam nữ mà không có công ăn việc làm ổn định thì nên đi xuất khẩu lao động sang bên nữa để mà làm ăn kiếm tiền để về cho đổi đời lên cho khỏi thoát được cái.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành liên quan tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân nắm bắt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đối với công tác xuất khẩu lao động có thời hạn ở nước ngoài.
Đây là một trong những giải pháp có hiệu quả.
Để giúp người dân giảm nghèo bền vững.
Xác định xuất khẩu lao động là giải pháp quan trọng để giải quyết việc làm, góp phần giúp người dân giảm nghèo bền vững.
Những năm gần đây, cấp ủy chính quyền các địa phương của tỉnh Quảng Bình đã vào cuộc tích cực.
Tạo nhiều đột phá trong công tác xuất khẩu lao động.
Nhờ đó hàng nghìn lao động có nguồn thu nhập cao, làm giàu cho gia đình và quê hương.
Đồng thời tạo nguồn nội lực mạnh mẽ để xây dựng nông thôn mới.